các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Do đâu? Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4, Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với 4 đối tượng về tội danh.
Tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại theo khoản 2 điều 187 Bộ luật hình sự.
Cụ thể 4 đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm.
Triệu Thị Kim Thảo sinh năm 1990 ở thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Phạm Quốc Tuấn sinh năm 1990 ở huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Nguyễn Thị Thanh Loan sinh năm 1993 ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Và Trần Ngọc Nam sinh năm 1995 ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về tội danh tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại theo khoản 2 điều 187 Bộ luật hình sự.
Trước đó, ngày mười tháng 4, Công an huyện Sóc Sơn cùng Công an phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra ngôi nhà trọ số 32 trên 37, ngõ 204 Xuân Đỉnh, đã phát hiện có 7 phụ nữ đang sinh sống trong ngôi nhà này.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai, một phụ nữ đã cấy phôi thai.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, những phụ nữ này đều được một đường dây nuôi để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó Thảo và Tuấn có vai trò là chủ mưu, còn Loan và Nam giữ vai trò giúp sức.
Các đối tượng này thông qua mạng xã hội tìm các gia đình hiếm muộn, những phụ nữ không có khả năng làm mẹ.
Để môi giới với giá tiền 800 triệu đến.
1,2 tỷ đồng một ca mang thai hộ.
Sau đó các đối tượng lấy phôi rồi liên hệ với các phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Đặt vấn đề mang thai hộ với giá khoảng 300 triệu đồng một ca.
Chót lọt mỗi vụ việc, các đối tượng hưởng lợi từ 500 đến 800 triệu đồng.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Ngày 25 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can Đào Văn Ngọc, Phó Chủ tịch thành phố Long Xuyên.
Bị can Ngọc bị bắt vì có liên quan vụ án vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất xảy ra trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng ngày, công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Ngọc.
Bị can Ngọc bị khởi tố bắt tạm giam vì có liên quan vụ án vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất xảy ra trên địa bàn thành phố.
Liên quan vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam.
Bị can Nguyễn Bảo Sinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên.
Trong quá trình điều tra vụ án, ông Võ Văn Trung, giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Đã mất, làm giả hồ sơ để được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Các lô nền tái định cư, Công an tỉnh An Giang đã triệu tập 15 người.
Trong đó có hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố là bị can Ngọc và Sinh.
10 người thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Long Xuyên.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam 5 người.
Gồm hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Long Xuyên và Nguyễn Thanh Phong, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp.
Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2019, ông Trung đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc.
Và giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất cho 5 hộ dân.
Những hộ dân này là Nguyễn Văn Cương, ngụ tỉnh miền Nam, Nguyễn Văn Tiếp, Nguyễn Văn Núp, Nguyễn Tấn Tài và Trần Thị Hồng Hoa.
Cùng ngụ tỉnh An Giang.
Sau khi đã cấp giấy chứng nhận, ông Trung đã bán hai thửa đất do Cương và Tiếp đứng tên cho Lê Văn Phong, ngụ thành phố Long Xuyên.
Với giá 7,2 tỷ đồng, sau đó Phong bán lại cả hai thửa đất này cho người khác với giá 11,5 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang xác định cả năm thửa đất nêu trên do những người có thẩm quyền, trách nhiệm đã tham mưu.
Duyệt cấp không đúng đối tượng được bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Từ đó công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 25 tháng 4, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi cho biết các cơ quan chức năng đang xác minh, điều tra làm rõ.
Việc ba nạn nhân được tìm thấy trong vụ tàu kéo và xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Không có tên trong danh sách thuyền viên mà đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng.
Sau khi xảy ra vụ tàu kéo và xà lan bị chìm trên biển Lý Sơn, ông Lê Văn Trung ở xã Long Hữu Đông, huyện Cần Đước, Long An.
đã đến Quảng Ngãi để nhận dạng người thân.
Theo ông Trung, khi nghe tin qua báo đài về vụ tai nạn nói trên, ông đã đến nhà em gái xác minh.
Và biết em rể là Võ Văn Sông có đi trên chuyến tàu gặp nạn.
Ông Trung vội bắt xe ra Quảng Ngãi để nắm tình hình.
Khi được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi cung cấp hình ảnh các nạn nhân đã được tìm thấy.
Ông Trung nhận ra danh tính của ba người.
Ông Trung cho biết, ngoài em rể Võ Văn Sông, hai nạn nhân khác cũng là người quen ở cùng xã Long Hữu Đông.
Có tên là Đặng Văn Nhung và Đặng Văn Ước.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã liên hệ với gia đình các nạn nhân được xác định ở tỉnh Long An.
Các gia đình đều mong muốn cơ quan chức năng hỗ trợ đưa người thân về quê mai táng.
Như vậy, so với khai báo đăng ký danh sách ban đầu của đơn vị thuê tàu với cơ quan chức năng.
Cửa khẩu cảng Kỳ Hà, Quảng Nam thì tên của thuyền viên trên tàu không đúng.
Cụ thể trong khai báo có 5 người gồm Phạm Văn Hiệp, Đặng Minh Phương, Võ Tấn Khương, Võ Văn Nhiều và Bùi Minh Trí.
Còn Võ Văn Sông, Đặng Văn Nhung và Đặng Văn Ước không có trong danh sách thuyền viên.
Khai báo với đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, Quảng Nam.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh, chủ tàu kéo và xà lan bị chìm cho biết.
Trong hợp đồng chỉ thuê ông Phạm Văn Hiệp làm thuyền trưởng, còn ông Hiệp gọi thêm người đi trên tàu thì công ty này không nắm được.
Mới đây, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Thạnh đang thụ lý điều tra, giải quyết vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra vào khoảng 22 h 25 phút ngày 24 tháng 4 tại trước số 47 Lê Quang Định, phường 14, quận Bình Thạnh.
Lực lượng chức năng thông báo tìm nam thanh niên chạy xe máy rời khỏi hiện trường sau tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy với nhau, làm hai người bị thương.
Tuy nhiên sau va chạm, một người có liên quan trong vụ tai nạn đã chạy xe máy rời khỏi hiện trường đi đâu không rõ.
Để phục vụ công tác điều tra, giải quyết vụ tai nạn nói trên, Công an quận Bình Thạnh thông báo tìm người, phương tiện có liên quan.
Hoặc người biết thông tin về người và phương tiện có liên quan.
Công an đề nghị người có thông tin liên hệ đội cảnh sát giao thông trật tự Công an Bình Thạnh, số 28 Nguyễn Thiện Thuật, phường 24 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Gặp Trung tá Lê Duy Phương, số điện thoại 098 234 2939 để giải quyết.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra và công an quận Hải Châu Đà Nẵng cho biết.
Đã khởi tố bắt tạm giam năm thanh niên và cấm đi khỏi nơi cư trú một nữ bị can.
Về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng trong vụ mang hung khí đi diễu phố, chém nhầm người ở Đà Nẵng.
Theo điều tra, ngày 15 tháng 1, Phạm Đình Trưởng sinh năm 2009, quận Hải Châu.
Rủ một số thanh niên trong nhóm xóm ga tìm nhóm Cu Minh ở quận Sơn Trà để tấn công.
Đến giờ ngày 16 tháng 1, Trưởng cùng khoảng 30 người mang theo dao phóng lợn, hung khí tự chế, vỏ chai bia đi trên 15 xe máy tìm nhóm Cu Minh.
Khi đi tìm đối thủ, nhóm xóm ga đã đi thành đoàn với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, dàn hàng ngang rồi cầm dao phóng lợn, tuyếp sắt đưa lên trời bấm còi liên tục.
Khi quay lại đường Nguyễn Hoàng, nhóm xóm ga thấy có một nhóm thanh niên khoảng 10 người đi trên 5 xe máy thì nghĩ đó là nhóm cu Minh nên đuổi theo.
Bất ngờ bị đuổi, nhóm thanh niên bỏ chạy theo nhiều hướng.
Lúc này, NVHN sinh năm 2005, tỉnh Quảng Nam, chở NHT sinh năm 2006, Đà Nẵng, bị một số người trong nhóm xóm ga ném chai thủy tinh.
Và chặn lại. Chưa kịp nói phải trái, nhóm này đã dùng dao tấn công T bị thương. N cũng bị tấn công nhưng may mắn trốn thoát được sau đó.
Theo kết luận giám định thương tích, T bị thương tích 22% và công an đã khởi tố bắt kẻ cầm đầu.
Sau thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục khởi tố các bị can gồm Trần Quang Hùng, sinh năm 2004, quận Thanh Khê.
Lê Nguyễn Tấn Trường sinh năm 2004, quận Liên Triểu.
Nguyễn Bảo Châu sinh năm 2007, tỉnh Quảng Trị.
Phan Tuấn Hải sinh năm 2007, quận Liên Triểu.
Nguyễn Đắc Huy sinh năm 1999 và Lê Nguyễn Thảo Vi sinh năm 2000 cùng quận Thanh Khê.
Trong đó Nguyễn Đắc Huy và Lê Nguyễn Thảo Vi là vợ chồng.
Tuy nhiên Vi đang nuôi con nhỏ nên được tại ngoại điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu tiếp tục mở rộng điều tra vụ án này.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa tạm giữ hình sự 5 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Qua công tác quản lý địa bàn nắm tình hình, khoảng cuối năm 2023, đầu năm 2024.
Đội phòng ngừa và điều tra tội phạm lĩnh vực mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy đội 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện điểm chứa chấp.
Tổ chức sử dụng ma túy tại phòng 402, trung cư Giả Hợp 12 tầng, thuộc tổ 5 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, gây mất an ninh trật tự.
Đối tượng cầm đầu là Bùi Tuấn Anh, sinh năm 1987, chú tổ 11 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, chủ căn hộ trên.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chỉ đạo lập kế hoạch để đấu tranh triệt phá.
Xác định trưa ngày 23 tháng 4, sau khi đi uống bia, Bùi Tuấn Anh sẽ cùng các đối tượng khác tụ tập tại phòng 402 để tổ chức sử dụng ma túy.
Khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, đội 2 phối hợp cùng công an phường Tân Thịnh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Hòa Bình bố trí phân công lực lượng bắt giữ, không để các đối tượng bỏ trốn tẩu tán tang vật.
Quá trình tiến hành kiểm tra phòng 402, các đối tượng trong nhà chống đối, không chấp hành mở cửa.
Do chuẩn bị kỹ lưỡng phương án đấu tranh từ trước nên tổ công tác đã nhanh chóng áp sát, phá nhiều lớp cửa vào nhà và khống chế bắt giữ 7 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bảy đối tượng gồm Bùi Tuấn Anh, Đào Xuân Long sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tổ 13 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Nguyễn Anh Thư sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú, xóm Nà Chiếu, xã Cao Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Mạnh Dũng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tổ 1 phường Tân Hòa, thành phố Hòa Bình.
Phạm Thanh Long sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú khu 1 xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Nguyễn Quang Hoàn sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tổ 4, phường Tân Hòa, tp Hòa Bình.
Ngô Đức Thuận sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tổ 12, phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình.
Vật chứng thu giữ gồm nhiều công cụ phương tiện dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, mảnh giấy bạc bám dính ma túy và nhiều vật chứng có liên quan.
Kết quả test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Tuấn Anh, Nguyễn Mạnh Dũng, Ngô Đức Thuận, Phạm Thanh Long, Đàm Xuân Long.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy để phục vụ điều tra mở rộng.
Theo thông tin từ phía Ngân hàng Nhà nước, trưa 25 tháng 4, phiên đấu thầu vàng lần thứ hai trong năm 2024 với khối lượng đấu thầu là 16.800 lượng vàng miếng SJC đã bị hủy do chỉ có một đơn vị tham gia.
Lý do được đưa ra là chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu.
Theo thông báo trước đó của Ngân hàng Nhà nước, phiên thầu dự kiến diễn ra vào lúc 9 giờ sáng ngày 25 tháng 4, tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu là.

Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 14 lô, tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng.
Bước khối lượng dự thầu là một lô tương đương 100 lượng.
Trước đó, phiên đấu thầu đầu tiên dự kiến diễn ra vào sáng 22 tháng 4 nhưng cũng bị hủy do không có đủ số thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền cọc.
Phiên đấu thầu này cuối cùng diễn ra vào ngày 23 tháng 4, nhưng chỉ có 2 trên 11 đơn vị trả giá, với khối lượng chúng là 3.400 lượng.
Đồng nghĩa ngân hàng nhà nước còn ế 13.400 lượng vàng miếng.
Hầu hết đơn vị tham gia không thỏa mãn với mức giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Khi xét tới việc phải bỏ ra lượng vốn lớn trong bối cảnh giá vàng thế giới có xu hướng đi xuống.
Trước tình trạng số lượng ô tô gia tăng nhanh chóng, ngành giao thông Hà Nội kiến nghị tiếp tục cho phép thành phố sử dụng vỉa hè.
Lòng đường, gầm cầu cạn để trông giữ ô tô.
Thông tin vừa được ông Nguyễn Phi Thường, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cho biết tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức.
Theo ông Thường, số phương tiện cá nhân trên địa bàn Hà Nội tăng nhanh.
Số liệu năm 2023 cho thấy thành phố có 6.000 ô tô mới được đăng ký, tốc độ tăng bình quân trên 5%.
Theo quy hoạch diện tích đất cho giao thông tỉnh, Hà Nội phải đạt 4% diện tích đất đô thị, nhưng hiện nay mới chỉ đạt 0,6.
Trong khi đó, việc đầu tư chưa thực sự hấp dẫn nên không thể có ngay các hệ thống giao thông tĩnh trên địa bàn.
Để đáp ứng nhu cầu người dân.
Vì vậy, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép ngành giao thông thành phố.
Tiếp tục sử dụng lòng đường, vỉa hè, gầm cầu cạn để trông giữ phương tiện giao thông, đặc biệt là ô tô.
Sáng 25 tháng 4, Cục Chính trị Quân khu 7 tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề mang tên Quân khu 7.
Viết tiếp bản hùng ca tại Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Đây là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm
Ngày 7 tháng 5 năm 2024, 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Triển lãm giới thiệu hơn 200 hiện vật, hình ảnh tài liệu được chia thành 3 phần chính, gồm các chủ đề.
Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, viết tiếp bản hùng ca Điện Biên Phủ và Quân khu 7 tự hào tiếp bước.
Đó là những hình ảnh hiện vật về quá trình toàn Đảng, toàn quân và toàn dân anh dũng đứng lên đánh thắng đế quốc Mỹ xâm lược.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước. Cuộc chiến bảo vệ vững chắc biên giới Tây Nam, hoàn thành nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng và hồi sinh đất nước.
Thông qua triển lãm này, ban tổ chức mong muốn giúp các cán bộ chiến sĩ, nhân dân hiểu hơn về ý nghĩa lịch sử.
Vai trò của chiến thắng Điện Biên Phủ, vai trò chiến tranh nhân dân đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm.
Dịp này, Sở Du lịch Tp Hcm trao quyết định công nhận Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ là điểm du lịch.
Thêm lựa chọn điểm đến cho du khách đến tp hcm.
Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ cũng đã tiếp nhận những hiện vật do các cựu chiến binh hiến tặng.
Triển lãm Quân khu 7 viết tiếp bản hùng ca diễn ra đến hết tháng 5 năm 2024.
Liên tiếp những ngày qua, mưa rông kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như mưa đá, gió giật mạnh, sấm sét dữ dội.
Xuất hiện tại nhiều tỉnh thành ở miền Bắc như Hòa Bình, Sơn La, Lào Cai, Phú Thọ và một số khu vực ngoại thành Hà Nội đã tàn phá hoa màu, tài sản của nhiều người dân.
Riêng chiều 24 tháng 4, mưa đá phủ trắng một vùng rộng lớn tại các tỉnh ở khu vực Tây như Sơn La, Lào Cai, Phú Thọ.
Đã khiến các địa phương này bị thiệt hại nặng nề về hoa màu, cây ăn quả và một số công trình xây dựng.
Theo đại diện Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hiện tượng mưa đá xuất hiện tại một số khu vực trong những ngày qua là do ảnh hưởng từ các đám mây rông đối lưu mạnh.
Đây được gọi là hiện tượng rông nhiệt.
Hiện tượng trên kèm theo mưa rào với cường độ lớn trong khoảng vài phút đến vài chục phút, thường xảy ra trong các cơn rông và thời gian giao mùa.
Hiện nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia có thể cảnh báo mưa rông trên nội thành Hà Nội từ 30 đến 45 phút trước khi xảy ra.
Để ứng phó với thời tiết cực đoan, cơ quan khí tượng thủy văn khuyến cáo người dân cần theo dõi sát các bản tin dự báo của cơ quan khí tượng.
Quan sát diễn biến thời tiết như trời có nhiều mây đen, gió mạnh, hơi lạnh, ẩm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.